Quả giám sát chuyên đề việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy chữa cháy giai đoạn 2014-2018, nghị quyết về hoạt động chất vấn tại kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14, nghị quyết về kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14. Sau đó Quốc hội tiến hành phiên bế mạc kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14. Tại Hà Nội, khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh phối hợp với Tổng cục Lâm nghiệp tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề 60 năm Chủ tịch Hồ Chí Minh phát động Tết trồng cây năm 1959 năm 2019 và kỷ niệm Ngày Lâm.
Hội thảo diễn ra có sự tham gia của 150 đại biểu là các nhà khoa học, nhà nghiên cứu, các nhà quản lý, nguyên lãnh đạo của Tổng cục Lâm nghiệp.
Với 60 bài tham luận đầy tâm huyết, trí tuệ và nhiều nội dung sâu sắc về hoàn cảnh ra đời, nội dung ý nghĩa lịch sử của phong trào Tết trồng cây.
Do Chủ tịch Hồ Chí Minh khởi xướng, đến nay vẫn còn nguyên giá trị, đi vào nếp sống thường nhật của nhân dân, trở thành một phong trào quần chúng sâu rộng, là động lực to lớn cổ vũ toàn Đảng, toàn dân.

Thất nghiệp từ 6 tháng trở lên. Tổng số nợ gồm cả lãi của doanh nghiệp nói trên khoảng gần 200 tỷ đồng, trong đó tiền lãi gần 62 tỷ. Bảo hiểm xã hội tỉnh Thanh Hóa cho biết có nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng doanh nghiệp nợ bảo hiểm xã hội, bao gồm khó khăn do hoạt động sản xuất kinh doanh bị thu hẹp, chiếm dụng vốn, nợ chồng chéo, chậm được giải ngân dẫn đến tình trạng mất khả năng thanh toán, nhiều doanh nghiệp dừng hoạt động hoặc giải thể.
Với vị trí địa lý thuận lợi và sự quyết tâm cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, tổ chức tốt các hoạt động xúc tiến đầu tư, tỉnh Vĩnh Phúc đã đạt được nhiều kết quả ấn tượng trong thu hút FDI.
Hiện nay đã có hơn 9.700 doanh nghiệp đến đầu tư và phát triển sản xuất tại tỉnh này, góp phần tăng thu ngân sách, chuyển dịch cơ cấu kinh tế.
Nhằm chủ động tiếp cận và thu hút đầu tư từ các doanh nghiệp châu Âu và Hoa Kỳ, Vĩnh Phúc tiếp tục tổ chức hội nghị thu hút đối tượng FDI.
Phóng viên của truyền hình nhân dân đã có cuộc phỏng vấn với ông Lê Duy Thành, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc về vấn đề này.
Thưa ông, hiện nay thì Vĩnh Phúc đã thành công trong lĩnh vực là thu hút đầu tư đối với cả các doanh nghiệp FDI là khu vực châu Á.
Và tới đây thì Vĩnh Phúc lại chuyển sang thu hút đầu tư đối với cả các doanh nghiệp là doanh nghiệp Mỹ và châu Âu.
Vậy thì có cái sự khác biệt gì giữa hai cái khối doanh nghiệp này không thưa ông ạ?
Cho đến thời điểm hiện nay thì cái việc mà mở rộng cái thị trường xúc tiến đầu tư, tìm kiếm các cái thị trường tiềm năng.
Thì chúng tôi nhận thấy rằng thị trường châu Âu và thị trường Mỹ là những cái thị trường mà rất là tiềm năng.
Các doanh nghiệp đến từ các cái thị trường này, họ là những doanh nghiệp lớn, có thương hiệu và cũng sử dụng cái hàm lượng công nghệ rất là cao.
Và sử dụng các cái công nghệ mà đảm bảo phù hợp với môi trường.
Vâng, vậy thì với cái khoảng cách xa như vậy thì Vĩnh Phúc có cái chính sách gì riêng cho cái khối doanh nghiệp châu Âu?
Và Mỹ không thưa ông ạ?
Ngoài cái việc mà tạo cái môi trường rất thuận lợi về thủ tục hành chính, các cái vấn đề liên quan đến đất đai.
Các vấn đề liên quan đến nguồn nhân lực, các vấn đề liên quan đến hạ tầng, kể cả cả hạ tầng xã hội cũng như hạ tầng kỹ thuật.
Thì chúng tôi còn tạo ra một cái môi trường sống tốt, phù hợp với các cái nhà đầu tư đến từ châu Âu.
Một loạt các cái khu nghỉ dưỡng, các cái khu du lịch cũng như là các cái khu mà đô thị.
Mở ra thì chúng tôi cũng đang hướng tới cái phong cách châu Âu.
Tôi cho rằng đây là những cái điểm mà các nhà đầu tư đến từ Mỹ hoặc từ châu Âu họ rất quan tâm.
Vâng, trong tất cả các sự kiện thu hút đầu tư tại các tỉnh thì Thủ tướng Chính phủ luôn luôn nhắc nhở rằng.
Tỉnh cũng như là doanh nghiệp cần phải thực thi những cái dự án đã được ký kết tại hội nghị xúc tiến.
Vậy thì Vĩnh Phúc làm như thế nào để các dự án này thực thi được thưa ông?
Để chuẩn bị cho những cái hội nghị xúc tiến như thế này là chúng tôi chuẩn bị khá là tốt.
Thứ nhất là về quy hoạch, thứ hai là về đất đai và thứ ba là về các cái dự án chúng tôi cần thu hút.
Cả ba cái yếu tố này chúng tôi đều rất cụ thể, rất rõ ràng.
Cho nên là cái đối tượng các cái nhà đầu tư mà chúng tôi mời đến dự cái hội nghị xúc tiến ngày hôm nay.
Là những đối tượng mà họ cũng quan tâm, họ cũng đã và đang quan tâm đến những dự án cụ thể của chúng tôi.
Để chuẩn bị cho cái hội nghị xúc tiến này.
Thì tỉnh Vĩnh Phúc cũng vừa mới tổ chức hai cái đoàn, một cái đoàn đi Mỹ và một cái đoàn đi châu Âu.
Và sau khi hai cái đoàn này đi thì các cái dự án, các cái chính sách cũng như là các cái khu.
Mà chúng tôi mong muốn thu hút đầu tư đã được chuyển đến cho họ.
Và họ thật sự quan tâm thì họ mới đến dự ngày hôm nay.
Vâng, một lần nữa xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của chúng tôi ngày hôm nay.
Trong hai ngày 24 và 25 tháng 11, đoàn công tác của Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Liên bang Nga do Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Liên bang Nga Ngô Đức Mạnh dẫn đầu.
Đã có chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Voronezh để thảo luận về các biện pháp thúc đẩy.
Các quan hệ hợp tác song phương Việt Nam Liên bang Nga nói chung.
Và quan hệ giữa tỉnh Voronezh với các lĩnh vực và địa phương của Việt Nam nói riêng.
Tỉnh Voronezh sẵn sàng giúp thiết lập quan hệ trực tiếp với các doanh nghiệp hai nước.
Đồng thời Vodonet cũng có thể thu hút các nhà đầu tư Việt Nam.
Như đã lập ra đặc khu kinh tế trung tâm với nhiều ưu đãi.
Hai bên cũng nhận thấy tiềm năng hợp tác lớn trong lĩnh vực du lịch.
Đồng thời cũng nhất trí với việc tỉnh Voronezh sẽ chọn một tỉnh của Việt Nam để kết nghĩa.
Qua đó tăng cường mối quan hệ hợp tác.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, tối ngày 24 tháng 11, Đại sứ Ngô Đức Mạnh đã gặp gỡ đại diện.
Cộng đồng người Việt Nam đang làm ăn, học tập và sinh sống tại Voronezh.
Tiếp tục thúc đẩy tinh thần khởi nghiệp của đoàn viên thanh niên.
Tạo ra luồng không khí mới, thổi bùng ngọn lửa đam mê khởi nghiệp của mỗi đoàn viên thanh niên.
Nhiều năm qua bằng nhiều chính sách ưu tiên cho thanh niên.
Tại Yên Bái, với hàng nghìn mô hình thanh niên khởi nghiệp đã mang lại thành công.
Qua đó phát huy vai trò sung kích của thanh niên đối với việc xây dựng và phát triển kinh tế xã hội.
Thanh niên Nguyễn Hải Quân, thị trấn Mậu A, huyện Văn Yên khởi nghiệp với mô hình sản xuất.
Chế tác sản phẩm thủ công mỹ nghệ từ vỏ quế, đồ chơi trẻ em thân thiện với môi trường.
Từ nguyên vật liệu sẵn có của địa phương.
Khởi nghiệp từ năm 2018 với quy mô nhà xưởng 150 m hai, đầu tư chi phí hơn 100 triệu đồng.
Sau 2 năm khởi nghiệp đã tạo việc làm ổn định cho 7 thanh niên.
Với mức lương từ 5 đến 6 triệu đồng một người một tháng, giá trị kinh tế mang lại gần 50 triệu đồng một tháng.
để mình đưa ra những sản phẩm thật rẻ để cạnh tranh trực tiếp với đồ chơi nhựa
Đưa ra những sản phẩm thật rẻ để cạnh tranh trực tiếp với đồ chơi nhựa để giảm thiểu rác thải nhựa, giảm thiểu những đồ dùng nhựa.
Từ cái phong trào khởi nghiệp này, trong 2 năm qua đã có hàng trăm mô hình khởi nghiệp của đoàn viên thanh niên làm chủ đã khởi xướng.
Và đến nay, những cái mô hình khởi nghiệp do đoàn viên thanh niên làm chủ đã và đang phát huy được hiệu quả kinh tế.
Góp phần xóa đói giảm nghèo tại địa phương.
Hiện nay, các mô hình kinh tế của thanh niên đã có bước phát triển mạnh mẽ về số lượng.
Phát huy được hiệu quả kinh tế, mang lại thu nhập tốt, tạo ra những hiệu ứng tích cực về giá trị kinh tế.
Về an sinh xã hội và môi trường.
Đến nay toàn tỉnh Yên Bái có gần 1.200 mô hình sản xuất kinh doanh của thanh niên đang phát huy hiệu quả kinh tế.
Góp phần từng bước thực hiện mục tiêu xoa đói giảm nghèo, làm giàu chính đáng của thanh niên.
Với tổng vốn đầu tư hơn 350 tỷ đồng, tạo việc làm thường xuyên cho 5 lao động.
Với mong muốn hệ thống khách sạn trên địa bàn tp hcm nắm bắt kịp các ứng dụng công nghệ thông tin trong kinh doanh.
Nâng cao chất lượng cạnh tranh trong ngành du lịch, ngày 26 tháng 11, Sở Du lịch tp Hcm phối hợp với công ty công nghệ S-Cloud toàn cầu.
Tổ chức hội nghị đẩy mạnh việc ứng dụng công nghệ số tại các khách sạn Hồ Chí Minh.
Các doanh nghiệp tham gia hội nghị đã được các nhà cung cấp công nghệ thông tin.
Giới thiệu các phần mềm ứng dụng để quản lý khách sạn có hiệu quả nhất.
Ứng dụng công nghệ như thế nào là hiệu quả trong quản lý và kinh doanh khách sạn thời 4?
Bán phòng đại lý thông minh, giải pháp tối ưu doanh thu dành cho các khách sạn.
Giải pháp tối ưu công suất bán phòng theo xu hướng công nghệ mới.
Định hướng phát triển và chia sẻ kinh nghiệm xây dựng các dự án đón đầu trong kinh doanh khách sạn.
Đây cũng là dịp để các doanh nghiệp kinh doanh khách sạn vừa và nhỏ có dịp gặp gỡ các doanh nghiệp sản xuất.
Vận hành công nghệ thông tin trong lĩnh vực khách sạn.
Để tìm giải pháp tháo gỡ những khó khăn vướng mắt khi áp dụng công nghệ 4.
Hôm qua tại thành phố Hồ Chí Minh, Hội Khoa học và Công nghệ Hàng không Việt Nam.
Đã tổ chức triển lãm quốc tế thiết bị, công nghệ hàng không tại Việt Nam năm 2019.
Trong lần đầu tổ chức tại Việt Nam, triển lãm đã nhận được sự quan tâm.
Của nhiều doanh nghiệp hàng không trong nước và quốc tế. Khoảng
Trăm gian hàng giới thiệu các công nghệ, thiết bị, sản phẩm công nghiệp phụ trợ.
Thiết bị nội ngoại thất máy bay từ các nhà sản xuất trong và ngoài nước.
Đây là hoạt động kết nối các doanh nghiệp trong nước với doanh nghiệp hàng không quốc tế.
Các nhà sản xuất máy bay nông nghiệp, máy bay không người lái.
Các công ty cung cấp thiết bị an ninh hàng không, quản lý bay và trường đào tạo phi công.
Kỹ sư quốc tế, v v.
Dịp này, các doanh nghiệp Việt Nam được tiếp cận, nghiên cứu và phát triển.
Các sản phẩm phục vụ cho ngành hàng không dân dụng.
Ngoài ra, triển lãm còn tổ chức các hội thảo chuyên đề về kỹ thuật quốc tế hàng không.
phát triển các cảng hàng không việt nam giai đoạn năm hai nghìn hai mươi hai nghìn ba mươi
Bảo đảm sự phát triển bền vững của ngành vận tải hàng không Việt Nam.
Chiều qua tại Hà Nội đã diễn ra buổi gặp mặt báo chí thông tin tuyên truyền.
Kỷ niệm 30 năm ngày thành lập Hội Cựu chiến binh Việt Nam, ngày 6 tháng 12 năm 1989.
ngày sáu tháng mười hai năm 2019 và Đại hội thi đua yêu nước giai đoạn 2014.
Theo đó, lễ kỷ niệm 30 năm ngày thành lập Hội Cựu chiến binh Việt Nam sẽ diễn ra tại Hà Nội.
Vào lúc 8 giờ 30 phút sáng ngày 3 tháng 12, Đại hội thi đua yêu nước sẽ diễn ra từ buổi chiều.
Ngày 3 tháng 12, với hơn 520 đại biểu các cấp hội, các anh hùng thời kỳ đổi mới, lực lượng vũ trang nhân dân.
Và các điển hình tiên tiến xuất sắc của phong trào thi đua cựu chiến binh gương mẫu từ mọi miền đất nước.
Cũng tại buổi lễ này sẽ có sự góp mặt của đoàn đại biểu Hiệp hội Chiến binh Quốc gia Lào.
Và Hội Cựu chiến binh Campuchia, Hội Cựu chiến binh Việt Nam sẽ vinh dự đón nhận huân chương.
Lao động hạng nhất của nhà nước Việt Nam và danh hiệu cao quý khác của nhà nước Lào.
Phát động phong trào thi đua yêu nước giai đoạn 2019-2024, phong trào cựu chiến binh gương mẫu.
Trong phần tin quốc tế, mưa lũ gây ngập úng nghiêm trọng tại Hy Lạp.
Nhật Bản phát triển công nghệ chuẩn đoán ung thư sớm.
Thưa quý vị, Brazil tuyên bố có thể sẽ xem xét việc rút khỏi khối thị trường Trung Nam Mỹ.
Mercosur, một khu vực thương mại gần 30 năm tuổi giữa nước này với Argentina, Paraguay và Uruguay.
Lý do mà Brazil đưa ra là chính quyền mới tại Argentina đã thay đổi lập trường liên quan tới chính sách mở cửa kinh tế của khối.
Ngoại trưởng Brazil Ernesto Araujo nêu rõ viễn cảnh Brazil rời Mercosur có thể không phải là lựa chọn tối ưu, song vẫn là khả năng trong.
Trường hợp cần thiết. Ngoại trưởng Brazil đưa ra tuyên bố trên để phản đối những động thái gần đây của tân chính quyền Argentina.
Mà ông cho là có góc nhìn đi ngược lại những nguyên tắc cơ bản của Mercosur.
Hiện Argentina là đối tác thương mại lớn thứ ba của Brazil, phần lớn nhờ vào những trao đổi được thúc đẩy thông qua Mercosur.
Các máy bay F-16 không quân Thổ Nhĩ Kỳ và nhiều máy bay khác sẽ thực hiện các chuyến bay tầm cao và tầm thấp trên bầu trời Ankara.
Để kiểm tra hệ thống S-400.
Việc Ankara mua các tổ hợp S-400 do Nga sản xuất là nhân tố chính làm mối quan hệ với Washington trở nên xấu đi.
Mỹ cho rằng S-400 không tương thích với hệ thống phòng thủ của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương.
Và đe dọa những máy bay tiêm kích tàng hình F-35 của Mỹ.
Dự kiến Ankara sẽ triển khai S-400 từ mùa xuân năm 2020 khi mà hệ thống được lắp đặt hoàn chỉnh và quá trình đào tạo nhân sự hoàn tất.
Người dân tại thủ đô khu vực phía tây thủ đô Athens của Hy Lạp.
Đang trong cảnh khốn đốn do lũ lụt sau mưa bão trong 2 ngày vừa qua.
Hiện đường phố và nhà cửa ở đây vẫn ngập sâu trong nước và bùn, gây khó khăn cho cuộc sống của người dân.
Cơn bão mạnh mang theo mưa lớn trong 2 ngày đã gây ra tình trạng ngập úng nghiêm trọng.
Nước lũ dâng cao, đe dọa cuốn trôi nhiều xe cộ và nhấn chìm nhà cửa trong bùn và nước lũ.
Nhiều người dân đã phải sơ tán đến nơi an toàn.
Thống kê ban đầu cho thấy mưa lũ đã khiến ít nhất hai người thiệt mạng.
Ngoài ra mưa lũ cũng gây thiệt hại nghiêm trọng cho hệ thống đường xá, đất đá lở từ trên núi xuống.
khiến nhiều con đường bị cô lập, giao thông đình trệ.
Mưa lũ tồi tệ hơn một phần do tình trạng cháy rừng nghiêm trọng tại khu vực này trong năm 2018.
Tập đoàn điện tử Toshiba Corp của Nhật Bản phối hợp với Viện Nghiên cứu Ung thư Quốc gia và Đại học Dược Tokyo.
Đã phát triển một công nghệ mới có thể phát hiện 13 loại ung thư khác nhau.
Với độ chính xác lên tới 99% chỉ từ một giọt máu.
Phương pháp mới sẽ phân tích các dạng và sự tập trung của phân tử ARN trong tế bào ung thư được sản sinh trong máu.
Chỉ bằng một vi mạch và một thiết bị nhỏ, tế bào ung thư sẽ được chuẩn đoán ngay trong vòng chưa đầy 2 giờ.
Với chi phí khoảng 180 đô, thậm chí còn thấp hơn.
Dự kiến phương pháp mới sẽ được dùng để phát hiện ung thư dạ dày, thực quản, phổi, gan, mật, tụy, ruột, buồng trứng.
Tuyến tiền liệt, bàng quang, vú, bướu thịt và u thần kinh đệm.
Giai đoạn thử nghiệm sẽ bắt đầu từ năm 2020.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng của truyền hình nhân dân.